Nhằm tái tạo nguồn lợi thủy sản ở khu vực phá Tam Giang gần cửa biển Thuận An, Tổng cục Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam và Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức lễ thả tôm giống phóng sinh.
Con tôm sú giống được thả xuống đã góp phần không chỉ bổ sung nguồn lợi thủy sản và các thủy vật tự nhiên trên đầm phá Tam Giang và khu vực cửa biển Thuận An mà còn làm sạch nguồn nước, môi trường, góp phần phục hồi sinh thái và để ngư dân khai thác, phục vụ đời sống.
Hoạt động này càng có ý nghĩa hơn khi mà nguồn lợi và hệ sinh thái của 4 tỉnh miền Trung xảy ra sự cố môi trường biển do công ty Formosa gây ra.
Bên cạnh hoạt động thả giống tái tạo của các cơ quan chuyên môn, hoạt động thả giống phóng sinh các loài thủy sản là một nét văn hóa tâm linh của người Việt và được người dân Việt Nam thực hiện từ bao đời nay, đặc biệt vào các dịp lễ Phật đản, lễ Vu Lan.